Ngày 30 tháng 7, đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô vận chuyển 415 chai rượu ngoại nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cơ quan chức năng kiểm tra xe container mang biển kiểm soát 74C 82116 do tài xế Trần Khánh Thiện, 36 tuổi, chú Ninh Phước, Ninh Thuận điều khiển, chạy từ hướng Đông Hà, Quảng Trị về đường Nguyễn An Ninh, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 415 chai rượu ngoại với tổng giá trị hơn 100 triệu đồng và lái xe đã không xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh tính hợp pháp của lô hàng.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lập biên bản để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.